V đang chờ thi hành bản án 42 tháng tù về hành vi cướp giật tài sản do Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xử ngày 28 tháng 8 năm 2000. Quá trình tụ tập lúc nãy nhóm bạn này làm những việc gì, vi phạm những gì nào?
Khuôn mặt non nớt, nhưng bàn tay của Quy và V đã không nói dối về những va vấp trường đời của hai thiếu niên này.

Không tham gia vào nghịch.
khi bị bắt
maya mới mười bốn tuổi hai tháng
Nó cãi nhau ở người yêu nó xong rồi.
Nó định đánh người yêu nó xong rồi nó lại không.
maya đã bỏ học đi bụi cùng nhóm siêu trộm nhín này

tại vì con không biết đi đâu nên con đi cùng bạn
thế trước khi đến trộm không biết là việc đấy là việc xấu việc viện pháp luật không
Gây ra hơn 20 vụ trộm cắp các loại tài sản trên địa bàn thành phố Hà Nội và thành phố Hưng Yên.
Với tổng giá trị lên đến hàng trăm triệu đồng.
Thản nhiên như chưa hề vi phạm pháp luật.
Quy vẫn nhờn nhờn trước các điều tra viên thuộc đội phòng ngừa đấu tranh chống xâm phạm sở hữu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Bọn con kiểu đi chơi quán net xong bọn con không có tiền tiêu xài, bọn con đi.
Nhìn thấy xe sơ hở của con đấy ạ.
Đầu tiên là không bao giờ thống nhất cả nhau là đi phá hoại tài sản với cả đi ăn trộm.
Đầu tiên là chỉ đi chơi, xong về sau là kiểu thằng Quân nó không có việc gì làm, nó rủ bọn con.
Tức là đối tượng sống lang thang không ở trong.
Ở gia đình và thường xuyên là đi đua xe rồi tụ tập đánh nhau cũng có.
Rồi sau đó không có tiền thì tiến hành việc mà trộm cắp tài sản.
Mà việc trộm cắp tài sản thì diễn ra khoảng từ đầu năm 2021.
Tức là trước khi đủ 14 tuổi.
Tuy nhiên trong giai đoạn mà chưa đủ 14 tuổi và với cái mức độ vi phạm.
Hậu quả chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đâm ra là đối tượng cũng là một cái là căn cứ vào đấy.
Đối tượng tiếp tục gây ra các vụ án khác.
Ngoài ra đối tượng còn lôi kéo tụ tập các thanh niên mà bỏ nhà đi, giạt nhà.
Giờ ngày 4 tháng 1 năm 2000.
Tại phố Hoàng Minh Thảo, phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Các đối tượng do Quy cầm đầu đã trộm cắp gương chiếu hậu của nhiều xe ô tô dừng đỗ dưới lòng đường.
Nhưng trước đó, nhóm đối tượng này đã gây ra nhiều vụ trộm cắp xe máy.
Những tài sản có thể nói là không nhỏ này.
Đã được Quân quay clip và giao bán trên mạng một cách công khai. Đầu là bọn con đăng.
Để truy quét nhóm đối tượng này, lực lượng trinh sát thuộc đội phòng ngừa đấu tranh.
Chống xâm phạm sở hữu, phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Đã phối hợp với nhiều đơn vị chức năng.
Truy vết từng địa điểm nghi vấn các đối tượng sẽ đến đổ xăng trước khi tụ tập lang thang.
Tìm con mồi trên các tuyến phố.
Tập trung điều tra dòng giã nhiều tháng trời, nhất là các quán game.
Nơi chúng làm trốn dừng nghỉ khi chưa đến giờ đi đá xế. Hiện tại bây giờ thời kỳ 4.0, cái mạng xã hội nó bùng nổ, các con thì tiếp cận quá sớm và khi mà đã tiếp cận mạng thì rất nhiều cái thông tin.